Trình cũng được chú trọng. Thưa quý vị và các bạn, sau 2 ngày đóng cửa gây nhiều bức xúc cho dư luận, hôm qua chợ gốm làng cổ Bát Tràng đã mở cửa trở lại trong sự mừng vui của bà con tiểu thương và du khách thập phương. Chiều ngày 7 tháng 2, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm ban hành văn bản số 748 TB UBND thông báo kết luận buổi làm việc.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm yêu cầu công ty cổ phần xứ Bát Tràng khẩn trương mở cổng chợ và duy trì việc kinh doanh bình thường.
Cung cấp điện nước, dọn dẹp mặt bằng, bảo đảm các hộ kinh doanh tại chợ ổn định.
Sáng nay, đa số gian hàng thuộc chợ gốm làng cổ Bát Tràng đã mở cửa trở lại để phục vụ khách thập phương.
Theo ghi nhận của phóng viên, cùng với việc mở cửa, du khách cũng đã quay trở lại với chợ gốm Bát Tràng.
Niềm vui đó, băn khoăn cũng còn đó. Thế nhưng mong muốn lớn nhất của bà con là tiếp tục được kinh doanh ổn định tại chợ gốm để gìn giữ nghề cổ của cha ông để lại.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai.
Từ nay đến cuối tháng 3 năm 2017, các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai sẽ tuyển mới trên 30.000 lao động.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, nỗi lo tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp sau Tết Nguyên đán đã giảm đáng kể.
Khi số lượng công nhân trở lại làm việc đã đạt từ 90 đến 98.
Khác với những năm trước khi thị trường lao động tại tp hcm thường bị thiếu hụt sau dịp Tết Nguyên đán dài ngày.
Thì năm nay đã không còn tình trạng khát lao động.
Tỷ lệ lao động quay trở lại công ty doanh nghiệp đạt từ 90 đến 98.
Và không khí.
Làm việc đầu năm tại các khu chế xuất, khu công nghiệp đang diễn ra hết sức sôi động, khẩn trương.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất, khu công nghiệp với gần 2.000 doanh nghiệp hoạt động.
Tổng số công nhân lên đến 300.000 người, trong đó trên 70% đến từ các tỉnh thành trong cả nước.
Tính chung trên toàn thành phố có 250 doanh nghiệp với lực lượng lao động lên đến hàng triệu người.
Do vậy, thị trường lao động tại tp hcm luôn rất sôi động với sự đóng góp quan trọng của nguồn lao động ngoại tỉnh.
Sự ổn định nguồn lao động qua các chính sách chăm lo đời sống, thu nhập của người lao động từ doanh nghiệp.
Và từ sự chủ động gắn bó tích cực với công việc của người lao động đã giúp bức tranh lao động tại tp hcm sáng sủa hơn.
Mở đầu cho một năm hy vọng nhiều khởi sắc.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, từ nay đến cuối tháng 3 năm 2017.
Các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Đồng Nai sẽ tuyển mới trên 30.000 lao động.
Con số này chiếm gần 40% nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp trong năm 2017.
Nguyên nhân khiến doanh nghiệp tại Đồng Nai ồ ạt tuyển lao động là do sau Tết Nguyên đán.
Mười bảy, các công ty mở rộng sản xuất, vận hành thêm dây chuyền mới, bù đắp số người không quay lại làm việc.
Địa phương có nhu cầu tuyển dụng lớn là thành phố Biên Hòa với gần 30.000 người.
Huyện Nhân Trạch hơn 11 người, Trảng Bom gần 11 người.
Hiện doanh nghiệp trong tỉnh đang rất cần lao động, đặc biệt là công nhân phổ thông.
Mọi người có nhu cầu tìm việc nên trực tiếp đến doanh nghiệp hoặc liên hệ với trung tâm giới thiệu việc làm.
Do nhà nước quản lý, không nên đến các cơ sở giới thiệu việc làm tư nhân.
Cứ sau Tết Nguyên đán, học trò vùng cao Quảng Ngãi lại nghỉ học theo kiểu giã gạo.
Tức là đến lớp được vài hôm rồi lại nghỉ.
Vấn nạn này liên tục xảy ra trong nhiều năm qua, khiến các nhà quản lý giáo dục không khỏi đau đầu.
Sau đây là phóng sự được thực hiện tại huyện Ba Tơ.
Phòng học đìu hiu, nhiều bàn học trống trơ không có học sinh ngồi.
Đó là khung cảnh một lớp học ở trường trung học cơ sở xã Ba Khâm.
Vào buổi học thứ ba ngày bảy tháng 2.
Lớp học có 20 học sinh nhưng hiện tại chỉ có 11 học sinh, còn lại 9 học sinh đã nghỉ học.
Một số phòng học khác của trường cũng trong tình trạng tương tự.
Khi lớp vắng học sinh đi học sau Tết.
Trước Tết thì các em đi học cũng rất là đều, chỉ có một vài em nghỉ thôi.
Còn sau Tết thì chỉ bữa đầu tiên là các em còn có vẻ là hơi váng nhiều, đi khoảng 70%.
Nhưng mà sau cái bữa học đầu tiên thì thường thường nhà trường sẽ tổ chức họp và phân công.
Giáo viên đi vận động.
Nhiều năm qua, cứ sau Tết Nguyên đán tại các huyện vùng cao Quảng Ngãi lại bắt gặp hình ảnh trường lớp đìu hiu.
Vì không nhiều thì ít, lớp học nào cũng có học sinh nghỉ học.
Nguyên nhân học sinh bỏ học sau Tết là để đi làm rẫy, bẻ đót bán kiếm tiền phụ giúp gia đình.
Bên cạnh đó, sau Tết có em nghỉ học ở nhà vì ham chơi, chưa muốn đi học lại.
Khó khăn ở đường đi đó.
Con cháu của chúng ta thì hai bỏ ra học ra gạo.
Thì khó khăn rồi hay ở đi hút đốt rồi kiếm tiền tiêu xe Tết.
Để giải quyết tình trạng trên, trước mắt phòng giáo dục huyện Ba Tơ cũng đã có chỉ đạo các trường học.
Phối hợp với chính quyền địa phương vận động học sinh trở lại lớp.
Những trường hợp học sinh chưa trở lại lớp được, giáo viên đến tận gia đình vận động.
Tìm hiểu hoàn cảnh để có biện pháp giúp đỡ.
Trong đó có những lễ hội lớn mỗi ngày thu hút hàng chục nghìn lượt người đến chảy hội.
Thắp hương đốt vàng mã.
Bởi vậy, việc phòng chống cháy nổ tại các khu vực lễ hội là việc hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, tại một số lễ hội, tình trạng vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy vẫn diễn ra.
Sau Tết, lượng khách đến chùa Bái Đính Ninh Bình tăng mạnh.
Ước tính mỗi ngày có hàng nghìn lượt khách đến tham quan.
Kéo theo đó là hàng loạt quán xá phục vụ người dân chảy hội.
Tuy nhiên, đa số những hàng quán này được dựng tạm bợ bằng những vật liệu dễ cháy.
Qua kiểm tra về công tác an toàn phòng cháy tại đây.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Đã chỉ ra nhiều tồn tại và nguy cơ gây mất an toàn cháy nổ.
Các hộ kinh doanh tại đây tùy tiện câu móc điện, lượng tải điện vượt quá giá trị cho phép.
Ở đây thì theo như bản thân mình hiểu biết thì mình sẽ biết cách rồi. Chẳng hạn như là những cái đường điện làm sao phải đi vào gen, hay là những cái đường các cái cháy nổ nó phải cho xa bếp ra, các thứ là mình đã hình dung ra rồi. Đến những cái chỗ hàng quán mà có những cái dây điện lung tung lằng nhằng ấy.
Thì tâm lý của mình bao giờ cũng cảm thấy nó không an toàn.
Thế nên là mình rất muốn là những cái vấn đề đấy là được, nói chung được khắc phục.
Thực tế cho thấy thời gian qua trên cả nước đã xảy ra một số vụ cháy các di tích lịch sử đền, chùa.
Gây thiệt hại lớn về vật chất và tinh thần.
Đặc biệt là thiệt hại về các giá trị về lịch sử văn hóa không thể khôi phục được.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tăng cường công tác chỉ đạo.
Đặc biệt là thành lập các đoàn công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện.
Yêu cầu các cơ sở khắc phục những tồn tại, thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời đưa ra khuyến cáo bảo đảm an toàn, thoát nạn tại các lễ hội.
Các ngôi chùa thì thường bố trí cái nơi mà có thể là cái việc tiếp cận của lực lượng cháy là rất khó khăn.
Do vậy là cái phương án chữa cháy tại chỗ của lực lượng chữa cháy tại chỗ là rất quan trọng.
Do vậy thì trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã chỉ đạo toàn lực lượng là kiểm tra.
Rà soát và chấn chỉnh lại các đội phòng cháy cơ sở tại các cái nơi mà có cái tổ chức lễ hội.
Và cũng khuyến cáo có phương án để sẵn sàng xử lý khi có cái sự cố cháy nổ.
Đến với lễ hội, ai cũng cầu mong bình an và may mắn cho bản thân, gia đình và người thân.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức của mỗi người đi lễ.
Thì an toàn phòng cháy phải được đặt lên hàng đầu đối với những người làm công tác quản lý và dịch vụ.
Có như vậy, những nguy cơ mất an toàn phòng cháy mới được đẩy lùi và ý nghĩa của lễ hội mới được trọn vẹn.
Được sự quan tâm và chỉ đạo sát sao của Đảng và Chính phủ.
Bộ Y tế đã nghiêm túc xem xét, rà soát lại toàn bộ hệ thống tổ chức y tế dự phòng.
Để đáp ứng yêu cầu bảo vệ và chăm sóc sức khỏe nhân dân trong giai đoạn mới.
Trong ngày 8 tháng 2, Bộ trưởng Bộ Y tế cùng lãnh đạo các vụ cục.
Đã có buổi thăm và làm việc với các viện thuộc hệ y tế dự phòng.
Bao gồm Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương, Viện Sức khỏe nghề nghiệp và Môi trường, Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh nguy hiểm mới nổi.
Bệnh không rõ nguyên nhân liên tục xuất hiện trên thế giới, có nguy cơ xâm nhập vào nước ta.
Gánh nặng do các bệnh không lây nhiễm vẫn ở mức cao và ngày càng khó kiểm soát.
Bởi nhiều yếu tố khách quan cũng như sự chủ quan như sự giao lưu đi lại, đô thị hóa, ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu.
Tiếp tục là những thách thức đối với ngành y tế nói chung và hệ thống y tế dự phòng nói riêng.
Tại buổi làm việc, các viện thuộc hệ y tế dự phòng đã đưa ra những đề xuất để đổi mới đồng bộ.
Và toàn diện các hoạt động trong thời gian sắp tới, từ hoạt động thường quy đến cách thức vận hành.
Kết nối mạng lưới các trung tâm kiểm soát dịch bệnh nhằm phát huy tốt nhất các nguồn lực hiện có.
Tên lửa đạn đạo của Iran hôm 29 tháng Giêng vừa qua, Nhà Trắng khẳng định vụ thử không vi phạm trực tiếp thỏa thuận hạt nhân.
Mà nước này và các cường quốc đã đạt được hồi năm 2015 nhưng đã vi phạm tinh thần của thỏa thuận.
Đối phó với mối đe dọa từ lực lượng nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã trở thành điểm chung để Thổ Nhĩ Kỳ và chính quyền mới của Mỹ.
Xích lại gần nhau sau những căng thẳng xung quanh cuộc đảo chính bất thành tại Thổ Nhĩ Kỳ hồi năm ngoái.
Trong một cuộc điện đàm mới nhất.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan và Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhất trí cùng nhau hành động để trấn áp IS tại Syria.
Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận nhiều vấn đề như việc thiết lập vùng an toàn tại Syri, tình trạng khủng hoảng người tị nạn và cuộc chiến chống khủng bố.
Trong đó mấu chốt trong kế hoạch hành động chung là hai bên nhất trí hợp tác tiêu diệt IS ở hai thị trấn Al-Bab và Raqqa.
hai điểm nóng đang bị IS kiểm soát.
Giám đốc cơ quan tình báo Trung ương Mỹ CIA Mike Pompeo sẽ thăm Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày hôm nay.
Để bàn về cách thức đối phó với mạng lưới của giáo sĩ Hồi giáo Fethullah Gulen.
Văn phòng Tổng thống Mỹ cũng cho biết Tổng thống Trump coi Thổ Nhĩ Kỳ là một đối tác chiến lược và là một đồng minh NATO.
Thể hiện quan điểm về một cuộc chia tay hoàn toàn và dứt khoát với Liên minh châu Âu EU.
Theo kết quả thăm dò vừa được công bố ngày hôm qua.
Có đến 49% người dân Scotland hiện ủng hộ xứ này độc lập, tăng 3% so với kết quả khảo sát trước đó.
Tuy nhiên, 56% số người được hỏi lại phản đối tổ chức một cuộc trưng cầu ý dân mới về độc lập trước khi Anh rời khỏi mái nhà chung EU.
Trong cuộc trưng cầu ý dân ngày 23 tháng 6 năm ngoái.
Đa số người dân trên khắp Vương quốc Anh đã đồng ý rời khỏi EU với tỷ lệ phiếu ủng hộ là 52.
Tuy nhiên, nếu tính riêng tại Scotland.
Có đến 62% người dân xứ này bỏ phiếu ở lại EU.
Scotland có khoảng 5,3 triệu dân và có lịch sử 300 năm nằm trong Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland.
Chủ tịch tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC, Bộ trưởng Năng lượng Qatar Mohamed Saleh Al-Sada.
Cho biết thị trường dầu mỏ thế giới đang phản ứng tích cực trước sản lượng dầu mỏ bị cắt giảm mà OPEC và một số nước ngoài OPEC đang thực hiện.
Sada cho biết thị trường đang phản ứng tích cực và có thể thấy nguồn cung về dầu mỏ giảm.
Tháng 12 năm 2016, OPEC và các nước sản xuất dầu mỏ ngoài OPEC do Nga đứng đầu đã nhất trí cắt giảm sản lượng xuống khoảng gần 1,8 triệu thùng một ngày.
Bắt đầu từ năm 2017 và ban đầu có hiệu lực trong 6 tháng.
Báo cáo triển vọng năng lượng ngắn hạn hàng tháng của Cơ quan Thông tin Năng lượng Mỹ cho biết, sản lượng dầu trung bình của nước này ước tính khoảng 8,9 triệu thùng mỗi ngày.
Trong năm 2016 và dự báo sẽ đạt khoảng 9 triệu thùng mỗi ngày vào năm 2017 và 9,5 triệu thùng mỗi ngày vào năm 2018.
Để thu hút nhiều hơn sự quan tâm của khán giả trẻ, Nhật Bản đã quyết định chọn các nhân vật từ các truyện tranh nổi tiếng để trở thành đại sứ của nước này.
Tại kỳ Olympic 2020 sẽ được tổ chức tại Tokyo tới đây.
Thay vì tổ chức các cuộc thi thiết kế như.
Nhiều quốc gia khác.
Vốn là quốc gia nổi tiếng với truyện tranh, Nhật Bản cũng vất vả trong việc lựa chọn các nhân vật hoạt hình nổi tiếng.
9 nhân vật được chọn làm đại sứ cho Olympic Tokyo 2020 gồm cậu bé người máy Astro Boy, thủy thủ mặt trăng.
Shin, cậu bé bút chì, Luffy, Naruto, mèo Ma Jibanyan, Son Goku của bảy viên ngọc rồng và hai nữ phù thủy Q Miracle và Q Magical.
Quốc gia chủ nhà sẽ in hình linh vật được chọn.
Trên các món đồ lưu niệm bán tại Thế vận hội Tokyo 2020.
Vào dịp đầu xuân năm mới, rất đông người dân ở các nước châu Á đi dâng hương lễ Phật ở những đền chùa nổi tiếng linh thiêng để cầu mong bình an và hạnh phúc.
Mời quý vị và các bạn theo chân các Phật tử ghé thăm 10 địa điểm được nhiều người lựa chọn hành hương trong dịp Tết cổ truyền.
Đền thờ Huỳnh Đại Tiên ở Hồng Kông, Trung Quốc là một trong những ngôi đền nổi tiếng và vô cùng linh thiêng.
Hàng năm rất nhiều người đến cầu mong tài lộc, tình yêu và hạnh phúc.
Chùa Yacheongsa nằm tại Tapyodong trên đảo Jeju, Hàn Quốc.
Ngôi chùa này nổi tiếng bởi nước lấy từ dòng suối được sử dụng để sắc thuốc, được cho là có thể chữa bách bệnh.
Đền Hoa Sen là ngôi đền nổi tiếng nhất của đạo Bahati ở New Delhi, Ấn Độ.
Giống như tên gọi, đền Hoa Sen có hình dáng một bông hoa sen có 27 cánh hoa bằng đá cẩm thạch.
Wat Arun ở Thái Lan cũng là một địa điểm tôn giáo nổi tiếng thế giới.
Được mệnh danh là một trong những ngôi chùa Phật giáo đẹp nhất và cổ kính nhất thế giới.
Động Batu, Malaysia ở thủ đô Kuala Lumpur thu hút hàng triệu lượt du khách mỗi năm.
Trong động là kho tàng kiến trúc đồ sộ với các bức tượng kích thước khác nhau, mô tả huyền thoại, các sự tích trong Ấn Độ giáo.
Cuối cùng là tu viện Paro Taktsang, Bhutan, một trong những nơi linh thiêng nhất ở Bhutan.
Điều đặc biệt là tu viện nằm trên một vách núi đá, có độ cao hơn 3.000 mét so với mực nước biển.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình Nhân dân.